Công an thị xã Sơn Tây Hà Nội cho biết là vừa ra quyết định khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự đối với tài xế Nguyễn Quang Hưng có địa chỉ tại Liên Hiệp Phúc Thọ.
Vào chiều ngày 11 tháng 10 tại km 44 400 trên quốc lộ 32, địa bàn phường Phú Thịnh, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Ô tô do Nguyễn Quang Hưng điều khiển đã va chạm với một xe mô tô khác, trên xe có hai người.
Sau đó Hưng đã lái xe bỏ chạy và tiếp tục đâm vào hai xe mô tô và ông Nguyễn Ngọc Hải đang đi bộ trên đường.
Khiến ông Nguyễn Ngọc Hải ở Sơn Tây tử vong.
Hưng vẫn không dừng lại mà tiếp tục điều khiển xe ô tô bỏ chạy, đâm vào hai xe máy, ba ô tô và chỉ dừng lại khi đâm vào cột đèn bên đường.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, công an thị xã Sơn Tây đã phối hợp với đội 9 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Và các đơn vị nghiệp vụ có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông, đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Theo công an thị xã Sơn Tây, Nguyễn Quang Hưng có nồng độ cồn trong máu là 82,2 mg trên 100 ml máu và chưa có giấy phép lái xe.